Để các cơ sở giáo dục nghề nghiệp thu hút học viên hơn nữa, thời gian qua, nhiều trường cao đẳng.
Trung cấp nghề đã có những định hướng mở, linh hoạt, gắn kết chặt chẽ với các doanh nghiệp.
Để đào tạo nghề theo nhu cầu lao động thực tế của thị trường.
Cam kết 100% học viên ra trường có việc làm ngay trở thành mục tiêu đào tạo tại các trường này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại trường Cao đẳng nghề Đà Nẵng.
Đây là một buổi gặp gỡ, tiếp xúc giữa nhà trường, doanh nghiệp với các em sinh viên khóa mới.
Của trường Cao đẳng nghề Đà Nẵng.
Đây cũng là hoạt động thường xuyên của trường vào các dịp đầu năm học.
Ký kết đặt hàng đào tạo với cam kết đầu ra cho các học viên sau thời gian học tập tại trường.
Tại vì em có tìm hiểu thông tin về trường, em cảm thấy mình đặt ước mơ của mình vào đây.
Em cảm thấy yên tâm hơn ạ.
Có rất nhiều thông tin, trường cũng đã có đến truyền thống dạy nghề đến cả 40 năm.
Nên là em cảm thấy rất là yên tâm ạ.
khóa học năm hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín này thì hai bên lãnh đạo nhà trường

Và công ty cổ phần 28 Đà Nẵng cũng đã bàn bạc và đi đến ký kết cái bản ghi nhớ hợp tác.
Giữa trường và công ty về cái chương trình đào tạo và liên kết đào tạo và việc làm.
Tạo cho các em sinh viên cái môi trường để có thể áp dụng được những cái kiến thức đã học vào cái thực tế.
Trường Cao đẳng nghề Đà Nẵng là trường công lập được nhà nước đầu tư thành trường chất lượng cao.
Đào tạo 7 nghề trọng điểm, cung ứng nguồn lao động.
Chất lượng cao không chỉ tại địa phương mà còn toàn bộ khu vực miền Trung, Tây Nguyên và cả nước.
Trường Cao đẳng nghề Đà Nẵng đạt kiểm định chất lượng giáo dục nghề nghiệp cấp độ 3, cấp độ cao nhất.
Trường thực hiện chương trình liên kết đào tạo nghề để làm việc, tạo thuận lợi cho học sinh tham gia học tại trường.
Đặc biệt, trường đào tạo lao động bậc cao, phục vụ cho nhân sự cấp quản trị, quản lý tại nhiều doanh nghiệp.
Nhà trường có những cái làm thứ nhất đó là cái đặt hàng của các doanh nghiệp.
Thì trong quá trình mà tuyển sinh của chúng tôi thì chúng tôi cũng thông báo cho các em rất là cụ thể.
Có những cái cam kết giữa hiệu trưởng nhà trường với học sinh và đặc biệt là có cam kết về cái quá trình đào tạo của nhà trường và cái mức lương tương ứng.
Thì để làm cái này thì chúng tôi đã liên kết với 120 doanh nghiệp để mà có hiện nay có số lượng mà đặt hàng cho trường đào tạo ra trường để cung ứng cho các doanh nghiệp thì lại là cao hơn rất nhiều so với lại số lượng chúng tôi tuyển sinh.
Trong doanh nghiệp hiện bây giờ là đối với các em mà nghề may ra trường.
Thì các em này rất là toàn diện.
Thì cái điều mà họ cũng mong muốn là cái tiếng Anh của các em.
Tiếng Anh của các em là bởi vì doanh nghiệp hầu như là làm việc với khách hàng ở nước ngoài.
Và ngoài ra thì người ta rất là cần tuyển những cái vị trí như là chuyền trưởng, kỹ thuật chuyền, rồi QA, QC, tức là kiểm tra hàng hóa đó.
Trường Cao đẳng nghề Đà Nẵng đến nay đã đào tạo hơn 4 học sinh, sinh viên trình độ cao đẳng.
Cùng với nhiều chương trình đào tạo trình độ sơ cấp ngắn hạn.
Chương trình đào tạo 75% là học thực hành, học viên có cơ hội học tập, làm việc tại Nhật, Đức và nhiều nước khác.